Thế nào? Nam sinh lớp 6 bị bạn cùng lớp xô ngã xe, đẩy xuống kênh gây thương tích.
Vác dao bầu đòi gặp chủ tịch huyện để bác bỏ tin đồn vợ ngoại tình. Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi.